Mở đầu bản tin 113 online trưa ngày hôm nay sẽ là những tin tức an ninh trật tự mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.
Bánh heroin với trọng lượng là hơn 40 kg là tang vật trong chuyên án ma túy xuyên quốc gia.
Vừa được công an tỉnh Điện Biên triệt phá thành công.
Sau một thời gian mật phục, ban chuyên án do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì.
Phối hợp với Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an, các đơn vị chức năng đã bắt giữ 4 đối tượng tại quốc lộ 279.
Thuộc địa phận huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, khi đang trên đường vận chuyển 115 bánh heroin đi tiêu thụ.
Bốn đối tượng bị bắt giữ là Giàng A Trừ, Lia Khá, Lia Mạnh và Giàng A Só cùng chú tại huyện Điện Biên.
Số ma túy trên được nhóm đối tượng mang theo trong 4 ba lô.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy này mua từ Lào.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ tại Lào Cai.
Thưa quý vị, do quá trình làm ăn thua lỗ, Hoàng Thị Lan đã làm giả giấy tờ để vay tiền của ngân hàng.
Công an thị xã Ba Đồn thuộc tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định bổ sung.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự bị can và lệnh tạm giam đối với bị can.
Là Hoàng Thị Lan trú tại thôn Văn Phú, xã Quảng Văn, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại thị xã Ba Đồn năm hai nghìn mười ba.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, do quá trình làm ăn thua lỗ, nợ nần nhiều.
Nên khi được bà Hoàng Thị Hiếu trú tại thôn Văn Phú, xã Quảng Văn, thị xã Ba Đồn.
Đưa giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên Hoàng Vĩnh, Hoàng Thị Liệu.
Có địa chỉ tại thôn Văn Phú, xã Quảng Văn, thị xã Ba Đồn.
Và rủ làm thủ tục vay vốn tại ngân hàng.
Thì Lan đã đồng ý và sử dụng hai giấy chứng minh nhân dân giả.
Mang tên Hoàng Vĩnh và Hoàng Thị Liệu để được vay vốn với số tiền là 700 triệu đồng.
Tại ngân hàng Sacombank chi nhánh Quảng Bình, phòng giao dịch Ba Đồn.
Sau khi vay vốn ban đầu, Hoàng Thị Lan vẫn đóng tiền nợ gốc và lãi đầy đủ tại ngân hàng.
Tuy nhiên đến tháng 8 năm 2019 thì Hoàng Thị Lan không trả tiền lãi gốc vay đầy đủ cho ngân hàng.
Tính đến tháng 3 năm 2022, số tiền mà Hoàng Thị Lan còn nợ phòng giao dịch Ba Đồn.
Là hơn 750 triệu đồng.
Quá trình xác minh khẳng định việc Hoàng Thị Lan đóng tiền gốc và lãi.
Là để che giấu hành vi chiếm đoạt tài sản của ngân hàng Sacombank.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố một đối tượng là Võ Văn Hạt Tùng.
Sinh năm 1989, trú ở tỉnh Tiền Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tùng đến thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để thuê trụ sở mở văn phòng tuyển sinh đào tạo và sát hạch lái xe.
Mặc dù chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép hoạt động.
Nhưng Tùng đã tự ý giả mạo và làm bảng hiệu lấy tên là Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe.
Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an và đăng thông báo tuyển sinh trên các trang mạng xã hội.
Website và Facebook làm cho những người có nhu cầu học lái xe tin tưởng đăng ký học và nộp tiền vào trung tâm của Tùng.
Qua điều tra đã có 407 học viên không được tổ chức học thi sát hạch theo quy định.
Và bị chiếm đoạt tổng số tiền hơn 1,9 tỷ đồng.
Công an tỉnh Nghệ An cho biết vừa bắt giữ đối tượng Âu Thị Thanh Hằng, 26 tuổi.
Trú tại phường Vinh Tân, thành phố Vinh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù không có nghề nghiệp ổn định nhưng Hằng lại thường xuyên đăng tải các hình ảnh ăn chơi.
Tại các địa điểm sang trọng, đi xe ô tô Mercedes ở trung cư cao cấp, khoe trong tài khoản lúc nào cũng có hàng tỷ đồng.
Và tự giới thiệu bản thân là một doanh nhân bất động sản thành đạt để thu hút sự theo dõi của nhiều người.
Và kêu gọi các nhà đầu tư. Với thủ đoạn trên, Hằng đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền gần 8 tỷ đồng.
Của một nạn nhân trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Hiện chuyên án vẫn đang được điều tra mở rộng.
Ban chuyên án thông báo những ai là nạn nhân của Âu Thị Thanh Hằng.
Thì nhanh chóng liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An để phối hợp điều tra.
Thưa quý vị, lợi dụng được thuê sửa chữa khóa, đối tượng đã bí mật sao chép chìa khóa cửa.
Và sử dụng chìa khóa đó để mở cửa đột nhập vào bên trong.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản khi chủ nhà không có nhà.
Không ít các vụ việc mất trộm cắp tài sản xảy ra thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Đã cho thấy thủ đoạn của các đối tượng trộm cắp thường xuyên thay đổi.
Mà người dân thì không ngờ tới. Chính vì vậy, người dân cần cảnh giác cao.
Dạng sáng ngày 2 tháng 5, kẻ gian đột nhập vào gia đình một người đàn ông.
Ở khu Ba Mỏ, thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Cậy phá kết sắt, trộm cắp nhiều tài sản, tổng trị giá thiệt hại theo khai báo là khoảng 100 triệu đồng.
Do vụ án xảy ra vào thời điểm đêm tối, thời điểm xảy ra vụ việc, gia đình này không có người ở nhà.
Nên việc xác định thủ phạm gặp không ít khó khăn. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 24 giờ.
Kể từ khi tiếp nhận trình báo, cơ quan công an đã làm rõ thủ phạm gây ra vụ trộm cắp trên.
Là Nguyễn Văn Cần, sinh năm 1992, trú tại xã Hồng Dụ, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Cần đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Anh con chủ nhà có nhờ sửa một cái khóa cổng. Sau đó do đó thì có cái khóa đấy và đi khi đi qua.
Trộm cắp tài sản có thể xảy ra ở bất cứ đâu, bất kể thời gian nào. Thủ đoạn mà các đối tượng trộm cắp thường lợi dụng.
Là sự chủ quan lơ là, mất cảnh giác của chủ nhà. Không ít người dân trong quá trình sửa chữa khóa cửa, khóa két.
Đã sơ hở để các đối tượng xấu sao chép hoặc đánh cắp mật khẩu. Những sơ hở này đã tạo điều kiện thuận lợi.
Cho kẻ trộm thực hiện hành vi phạm tội.
Thông qua các vụ việc trộm cắp tài sản thì cơ quan công an cũng muốn là thông báo và trao đổi qua quần chúng nhân dân một số nội dung cụ thể như sau.
Một là khi sửa chữa khóa cửa, khóa khóa cổng thì người dân phải nâng cao cảnh giác, giám sát chặt chẽ, tránh cái tình trạng.
Đối tượng lợi dụng sự sơ hở chủ quan của chủ nhà để sao chép chìa khóa, sau đó thì dùng chính những chìa khóa đó.
Để mở khóa đột nhập vào trong nhà và trộm cắp tài sản. Thì thứ hai là hiện nay thì người dân đi du lịch rất nhiều.
Hoặc là có việc riêng gia đình thì là vắng nhà dài ngày. Thì trong vấn đề này thì chủ nhà là phải cử người trông coi.
Bảo vệ tài sản, tránh để đối tượng lợi dụng sự sơ hở đột nhập vào nhà và thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Để công tác phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh với tội phạm trộm cắp tài sản thì vai trò quần chúng nhân dân rất quan trọng.
Khi phát hiện các thông tin về những đối tượng nghi vấn trộm cắp tài sản, tiêu thụ tài sản trộm cắp.
Người dân cần kịp thời thông báo cho chính quyền địa phương hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành của tỉnh Kiên Giang cho biết đang hoàn tất hồ sơ.
Chuyển viện kiểm sát đề nghị truy tố Danh Menten sinh năm 2005 và Danh Sóc Phi sinh năm 2000.
Cùng chú tại xã Bình An, huyện Châu Thành về tội cướp giật tài sản.
Theo điều tra, sau khi nhậu xong, Phi chở Ten đến khu cống ngăn mặn Cái Bé thì gặp hai bé gái là Nguyễn Thị Diễm Trang 15 tuổi.
Và Phan Thị Ngọc Hân, 13 tuổi, trú tại thị trấn Rồng Riềng, huyện Rồng Riềng.
Đang ở đây ngắm cảnh. Lúc này thì Phi dừng xe, Ten tiến lại gần Trang và Hân rồi ngỏ lời xin chụp ảnh chung.
Nhưng không được hai bé gái đồng ý. Lợi dụng lúc Trang đang nghe điện thoại, Ten đã ra tay giật lấy chiếc điện thoại.
Rồi tiếp tục giật lấy chiếc điện thoại di động của em Hân đang cầm trên tay. Sau đó cả hai nhanh chóng nhảy lên xe tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Châu Thành đã nhanh chóng vào cuộc điều tra, phát hiện Phi và Ten.
Chính là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ, thu hồi tang vật để trả lại cho bị hại.
Trên địa bàn thành phố Long Xuyên của tỉnh An Giang thời gian qua thì cũng đã xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Đối tượng thường hướng đến là những phụ nữ lớn tuổi gây hoang mang cho người tham gia giao thông.
Trước thực trạng trên, công an thành phố Long Xuyên đã tăng cường theo dõi, đấu tranh, bắt giữ các đối tượng liên quan.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang diễn ra 9 vụ cướp giật tài sản.
Trong đó có đến 8 vụ cướp trang sức.
Túi xách của phụ nữ. Các đối tượng theo dõi nhắm đến những người phụ nữ đi vào khu vực vắng vẻ.
Tiếp cận, giả vờ quen biết hoặc hỏi đường để thừa cơ áp sát, gây thương tích và cướp tài sản của nạn nhân. Tôi cũng không để ý nhưng mà có lẽ nó theo dõi tôi, nó băng qua, tôi thắng một cái rẹt.
Nhận thấy mức độ manh động, táo tợn của các đối tượng.
Công an thành phố Long Xuyên đã chỉ đạo đội cảnh.
Sát hình sự giao quân tăng cường đấu tranh, điều tra mật phục.
Qua đó bắt giữ được ba đối tượng là Nguyễn Minh Hải, Đinh Văn Phi và Nguyễn Thành Trí.
Cùng chú tại phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên.
Đội cảnh sát hình sự đã triển khai lực lượng trinh sát tiến hành.
Truy theo dấu nóng và đồng thời rà soát danh sách các đối tượng nghi vấn.
Là có biểu hiện trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản.
Để tiến hành truy bắt kịp thời.
Đa số các đối tượng cướp giật hầu như là nghiện ma túy.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận.
Mỗi khi cần tiền tiêu xài sẽ rủ nhau sử dụng xe máy đi vòng quanh các khu vực vắng người.
Tìm kiếm và tiếp cận chủ yếu những người phụ nữ lớn tuổi đi một mình.
Đeo trang sức dễ thấy trên người và treo túi sách trên xe.
Tài sản cướp được, các đối tượng đem bán lấy tiền chia nhau tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Khi ra đường thì tốt nhất là chúng ta không nên đeo nhiều trang sức và các cái túi xách.
Thì là nên để ở trong các gấp xe khi di chuyển.
Không nên là mang trước xe hoặc giả là mang trên người bị hại, nên là bình tĩnh.
Và đồng thời là xác định được cái biển số xe, đặc điểm hình dáng đối tượng.
Và nhanh chóng đến cơ quan công an gần nhất để báo cáo, để trình bày sự việc.
Để cho cơ quan công an tiếp tục.
Ngoài việc lực lượng công an thành phố Long Xuyên đang đẩy mạnh phối hợp.
Đề ra nhiều mô hình biện pháp phòng ngừa, đấu tranh với tệ nạn xã hội nói chung.
Các nhóm đối tượng cướp giật nói riêng thì mỗi người dân cần phải nâng cao hơn nữa.
Ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa, không để sơ hở.
Khiến kẻ gian có cơ hội gây án, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.